Ngày làm việc thứ 16 của kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2000.
Và biểu quyết thông qua nghị quyết sửa đổi bổ sung nghị quyết 81 ngày 21 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức tòa án nhân dân.
Theo dự kiến, buổi sáng, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020.
Sau đó tiến hành thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cũng sẽ giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết sửa đổi, bổ sung nghị quyết số 81 năm 2014 Quốc hội khóa 13 ngày 21 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân.
Sau đó, thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân sẽ giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.